Dù bão số 10 không đổ bộ trực tiếp vào tỉnh Nam Định, chiều cường sóng biển rất lớn tràn qua đê đã gây ngập lụt trên diện rộng tại thị trấn Thịnh Long.
Nhiều đoạn đê biển bị sạt lở nghiêm trọng, nguy cơ vỡ đê có thể xảy ra.
Lực lượng tại chỗ hiện đang gia cố tạm thời các điểm sạt lở, chờ nước rút để khắc phục triệt để.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Những hàng quán dọc bờ biển Thịnh Long giờ như những căn nhà hoang.
Sóng biển cao 2 đến 3 mét tràn qua đê cuốn trôi tất cả.
Trước khi triều cường gây ngập trở lại, ông Nguyễn Thanh Liên tranh thủ thu dọn những đồ đạc còn sót lại của căn nhà mình. Tức là sóng nó vỗ cao nên tới nhà hai tầng.
mà tài sản nhà mình thì mất sơ sơ
Không còn nữa. Mà tài sản nhà mình thì mất sơ sơ là hai cái xe máy đắm trong nhà không chạy được.
Mới lôi lên được một cái không có còn hay là nó lôi đi rồi.
Trận bão ngày hôm qua thì nó sức gió thì nó không to bằng 205.
Mưa thì không lớn bằng 205 mà sức nước thì tương đương và có thể bằng 205.
Nếu như hôm qua mà cường nước, nó mực nước lớn như này mà gió to là vỡ đê.
Gió to mà mưa lớn nữa là vỡ đê.
Bão số 10 không gây gió lớn.
Tại Nam Định nhưng gặp triều cường nên sóng biển rất lớn.
Theo nhiều người dân, mức sóng năm nay có lúc còn lớn hơn cả cơn bão số 7 năm 2005, gây vỡ đê biển tại đây.
Gần 2,5 km đê biển Thịnh Long 2, Thịnh Long 3 thuộc thị trấn Thịnh Long đã bị sạt lở.
Hiện tại, công tác khắc phục tạm thời đã được triển khai.
Tuy nhiên, đoạn đê Thịnh Long 2 sạt lở nghiêm trọng mái đê ngoài.
Nên việc gia cố tạm thời là rất khó do triều cường vẫn còn khá cao.
khoảng mười một giờ trước qua là nước đáy
Nước to nhất và có nguy cơ vỡ đê nhất thì huy động toàn bộ lực lượng công an, quân đội, dân phòng.
Toàn thể nhân dân, cán bộ nhân dân ra để chúng ta tập trung khắc phục.
Nếu mà bão to hơn nữa với cái đê hiện tại thì giờ khả năng là không chống chọi được.
Cho nên là sau cái đợt mưa bão này chắc là nhà nước cũng phải quan tâm đầu tư để vượt qua được cái mùa mưa bão năm nay.
Thời điểm bão đổ bộ.
Sức gió tại khu vực Thịnh Long chỉ khoảng cấp 5, cấp 6.
Nhưng sóng đã vượt nóc nhà và cuốn trôi tất cả.
Chính điều này đã khiến công tác khắc phục để cấp điện trở lại cho các hộ ven biển gặp khá nhiều khó khăn.
Nhiều đường dây bị đứt và ngập trong nước.
Phần lớn số công tơ chạm điện bị sóng đánh gây hư hỏng.
Dự kiến đến tối ngày hôm nay, các hộ dân ven biển Thịnh Long vẫn chưa có điện.
Chiều nay chúng tôi chỉ cấp được một số hộ thôi vì những cái đường dây của các khách hàng là nó còn nằm dưới nước.
Thì cái dây xong tơ thì khách hàng ấy.
Cái việc thứ hai nữa là chúng tôi sẽ tạo được cố gắng làm sao anh em huy động anh em lực lượng của điện nước Hải Hậu.
Cũng như là tổ thợ dịch vụ cùng kết hợp với bà con của cái khu du lịch.
Sẽ cố gắng là cấp điện sớm nhất trong chiều nay và ngày mai.
Có thể là cấp hết được cho bà con đến đầu công tơ.
Tuyến đê biển Thịnh Long là điểm sung yếu nhất của tỉnh Nam Định hiện nay.
Theo nhận định của lãnh đạo địa phương.
Ngày hôm qua, chỉ cần.
Gió mạnh khoảng cấp 9 đến cấp 10 thì sự cố vỡ đê có thể xảy ra.
Vì vậy, giải pháp khắc phục các điểm sạt lở như thế này chỉ là tạm thời.
Cần sớm có các giải pháp xử lý triệt để, tránh nguy cơ mất an toàn đối với những cơn bão tiếp theo.